Xuân Khánh sinh năm 1978 là trưởng phòng vật tư công ty Đồng Bảnh, tỉnh Lạng Sơn và Phạm Đức Hạnh sinh năm 1981, tổ trưởng tổ nguyên nhiên liệu thuộc phòng vật tư công ty Đồng Bảnh, Lạng Sơn. Qua điều
Sau thời gian núp bóng loại tội phạm hoạt động theo kiểu tín dụng đen.
Có dấu hiệu trở lại với thủ đoạn tinh vi và phức tạp hơn.
Quá trình điều tra, thu thập chứng cứ của lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn.
Khi các đối tượng không ký kết hợp đồng vay mượn mà chỉ thỏa thuận qua tin nhắn cuộc gọi.
Bên cạnh đó, số người vay vì sợ ảnh hưởng tới uy tín công việc làm ăn mà không muốn hợp tác với cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, công an tỉnh Lâm Đồng đang từng bước củng cố hồ sơ, đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm.
Vừa răn đe, vừa tuyên truyền, không để loại tội phạm phức tạp này quay trở lại địa bàn.
Tin từ đội cảnh sát hình sự công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị vừa bắt quả tang 10 đối tượng có hành vi đánh bạc tại thôn 12 xã Hòa Ninh, huyện Di Linh.
Trước đó vào khoảng 12 h 50 phút ngày 23 tháng 8, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an huyện Di Linh.
Đã bắt quả tang tại nhà đối tượng Nguyễn Văn Triển, sinh năm 1971 ở thôn 12, xã Hòa Ninh.
Có 10 đối tượng đang sát phạt nhau trên hai chiếu bạc.
Tăng vật thu giữ gần 150 triệu đồng cùng với các vật dụng khác dùng để đánh bạc.
Công an huyện Di Linh đã lập biên bản đưa người và tang vật về trụ sở để điều tra làm rõ.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng tham gia đánh bạc đều là người địa phương ở xã Hòa Ninh và xã Hòa Nam.
Hiện công an huyện Di Linh đang củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Từ vụ hỏa hoạn xảy ra tại nhà thuốc Nam trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cơ quan công an đã nhanh chóng làm rõ.
Được nguyên nhân của vụ cháy là do Lê Văn Linh sinh năm 1996.
Trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú ra tay phóng hỏa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Linh để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian Linh sinh sống tại quê vợ ở xã Kiến An.
Linh có mâu thuẫn với bà Trần Thị Cúc sinh năm 1981.
trú tại xã Long Điền B.
Huyện Chợ Mới. Nguyên nhân vì Linh cho rằng bà Cúc nói mình là người nghiện ma túy.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 6, Linh mang theo bật lửa đến nhà thuốc nam của bà Cúc.
Tại ấp Phú Thượng 3 xã Kiến An châm lửa đốt, sau đó bỏ về nhà.
Lúc này người dân xung quanh phát hiện nhà thuốc Nam bị cháy nên đã chi hô.
Cùng với lực lượng chức năng địa phương dập tắt đám cháy.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng làm hư hỏng nhiều tài sản.
Riêng Lê Văn Linh sau đó đã bị cơ quan công an mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Linh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an Tây Ninh đã phát hiện.
Bắt giữ một xe ô tô mang biển số chưa rõ nguồn gốc, lắp biển số không do cơ quan thẩm quyền cấp.
Và một vụ vận chuyển 2.039 điện thoại iPhone các loại.
Hai vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể vào lúc 17 h 20 phút ngày 24 tháng 8 trên đường 30 tháng 4 thuộc phường 2 thành phố Tây Ninh.
Tổ tuần tra đã phát hiện xe ô tô có biển số 51 267 NG 63 nhãn hiệu Toyota Lexus RX 350.
Màu đỏ có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện khai nhận phương tiện trên là xe biển số Campuchia.
Có màu gốc là màu trắng, được người khác tặng để qua lại biên giới làm ăn.
Sau khi về Việt Nam, chủ phương tiện đã mua các loại giấy tờ trên và biển số trên mạng với giá là 3 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Các giấy tờ có liên quan để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cùng ngày vào lúc 20 h 15 phút tại tuyến quốc lộ 22B, tổ công tác phát hiện một xe ô tô tải biển số 70H 04034.
Đang lưu thông do Ngô Văn Tước, 46 tuổi, trú tại thị xã Hòa Thành điều khiển, đang chở 7 kiện hàng lớn.
Bên trong có chứa 2.039 điện thoại hình dáng iPhone các loại và 45 iPad không rõ nguồn gốc.
Bước đầu Tước khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên từ Phước Vinh, Châu Thành về giao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao người, tang vật, phương tiện cho công an huyện Châu Thành xử lý.
Hơn 54.000 chiếc bánh trung thu có vỏ bọc in bằng tiếng nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra thu giữ.
Tại khu vực thôn Tòng Mòn, xã Bản Việt, thành phố Lào Cai, tổ công tác phát hiện một lô hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong lô hàng có chứa hơn 54.000 sản phẩm bánh dẻo các loại có tổng trọng lượng 1,3 tấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ lô hàng nói trên.
Mời anh Phan Văn Thiên là chủ lô hàng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Tin mới nhất về cơn bão số 3.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, trên vùng ven biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, từ 89 đến 102 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới.
bão dự báo trong mười hai h tới bão dự báo trong mười hai h tới
bão dự báo trong mười hai h tới
Độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt.
Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 50 km về phía đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7 từ 50 đến 61 km một giờ, giật cấp 9. Từ chiều ngày hôm nay cho đến
Sáng mai ngày 26 tháng 8, khu vực ven biển tỉnh Quảng Ninh khả năng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực Hải Phòng, Lạng Sơn khả năng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Từ ngày 25 tháng 8 cho đến đêm ngày 26 tháng 8, khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Và rông kèm theo gió giật mạnh. Cảnh báo nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Và ngập úng cục bộ tại các khu dân cư, vùng trũng thấp.
Khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc và Thanh Hóa.